Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thông tin mới nhất trong vụ máy bay rơi tại Ethiopia khiến cho hơn 150 người thiệt mạng.
Phi công của máy bay này khi nhận thấy có vấn đề thì đã ngay lập tức xin quay đầu lại máy bay.
Tuy nhiên thì tai nạn thương tâm vẫn xảy ra.
Chi tiết của vụ việc này cùng với hàng loạt những thông tin nóng hổi sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị.
Trước tiên hãy cùng bắt đầu với phần tin tức trong nước.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố đối với bị can Chu Ngọc Hải.
Trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội tham mô tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 6 tháng 4 năm 2015 đến ngày 20 tháng 2 năm 2017.
Ông Chu Ngọc Hải là cán bộ tín dụng của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Chi nhánh huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk đã lợi dụng sơ hở trong quá trình kiểm tra kiểm soát.
Cũng như sai sót trong các quy trình nghiệp vụ tại một số bộ phận.
Rồi lập khống 562 bộ hồ sơ khách hàng vay vốn, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 114 tỷ đồng.
Số tiền này Hải đã dùng để trả nợ, cá độ bóng đá và tiêu xài cá nhân.
Liên quan đến vụ án, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng đã ban hành cáo trạng.
Truy tố 19 bị can khác nguyên là giám đốc, phó giám đốc và cán bộ của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh huyện Crong Bông về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, chúng tôi đã nhiều lần cảnh báo tới quý vị về những thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng tội phạm.
Trong đó rất phổ biến chính là lừa đảo qua mạng và khi mà đối tượng yêu cầu người dân phải chuyển tiền trước rồi mới chuyển đồ.
Và khi người dân chuyển khoản xong thì cũng là lúc mà đối tượng biến mất.
Vâng, cũng với thủ đoạn tương tự như vậy, đó là tạo cho mình một vỏ bọc nhiều tiền, làm ăn uy tín, thì Võ Hồng Đào sinh năm 1996, trú tại khóm 8, thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau, thì đã khiến cho không ít bị hại từ nhiều tỉnh thành sập bẫy lừa đảo. Có người bị lừa đến hơn chục tỷ đồng, người thấp nhất thì cũng đến vài trăm triệu đồng.
Được biết đối tượng Võ Hồng Đào không có công việc ổn định.
Chỉ làm nội trợ nhưng đã sử dụng nhiều tài khoản khác nhau trên các trang mạng xã hội.
Lợi dụng lòng tin của hàng chục người để thực hiện ký hợp đồng gia công chuỗi hạt rèm cửa với mức tiền công cao.
Đặc biệt, để có thể nhận hàng về làm thì các bị hại phải đặt cọc tiền trước.
Thì Đào mới giao nguyên liệu cho làm.
Nhưng sau khi nhận được tiền cọc thì Đào lại chiếm đoạt và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Qua quá trình thu thập tài liệu chứng cứ.
Công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Võ Hồng Đào.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng cho tại ngoại vì đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn thu giữ trên 100 bao tải.
Các loại chứa nhiều tăng vật như chuỗi, hạt, dây, sợi các loại.
Theo khai báo ban đầu, số tiền đối tượng này chiếm đoạt.
Về tiền cọc lẫn tiền công của các bị hại đã lên tới con số trên 55 tỷ đồng.
Sử dụng hung khí khống chế cướp tài sản.
Bốn đối tượng Nguyễn Văn Tâm, Lê Minh Tuấn, Thạch Thiếu và Thạch Vũ Linh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu khởi tố và bắt tạm giam.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trước đó vào tháng 8 năm 2018 tại xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải.
Nhóm đối tượng này đã dùng dao khống chế một cặp vợ chồng đang đi làm về.
Cướp hai điện thoại di động, đồ trang sức đeo trên người.
Cùng một số tài sản khác tổng trị giá gần 20 triệu đồng.
Ngoài vụ cướp tài sản nêu trên, các đối tượng còn khai nhận cùng đồng bọn.
Thực hiện trên 30 vụ trộm cắp khác trên địa bàn.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, khoảng 11 giờ trưa ngày 8 tháng 3.
Khi phát hiện thấy hai du khách người nước ngoài đi xe máy có đeo túi xách bên hông.
Hai đối tượng là Vũ Mạnh Hùng và Đỗ Quốc Tuấn đều trú tại thành phố Bảo Lộc.
Đã điều khiển xe máy áp sát rồi nhanh tay giật chiếc túi xách tẩu thoát.
Tài sản chúng cướp được gồm một điện thoại di động, ít đồ dùng cá nhân.
Nhận được tin báo, đến 21 giờ cùng ngày, Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt giữ được hai đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã bán chiếc điện thoại được 11 triệu đồng.
Rồi chia nhau tiêu xài.
Thông tin từ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Tại vùng biển cách Nam Tây Nam Côn Đảo 100 hải lý.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa phát hiện có hai tàu có nhiều nghi vấn.
Kiểm tra tàu Aris Leo quốc tịch Singapore và tàu Lady Luck thuộc công ty Hà Lộc Phát của Việt Nam.
Lực lượng chức năng phát hiện hai tàu này đang cập mạn có biểu hiện sang mạn xăng dầu trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu Aris Leo đang vận chuyển khoảng 3 triệu lít xăng.
Thuyền trưởng không xuất trình được đầy đủ giấy tờ.
Hợp pháp số lượng xăng trên tàu.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Dẫn giải tàu về khu vực Vũng Tàu tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng gồm đội kiểm lâm cơ động thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Hà Giang.
Và Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh.
Đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ các vụ cất giấu và vận chuyển lâm sản trái phép.
Cụ thể vào chiều qua, tại lán nhà ông Phan Đức Tân, 36 tuổi, thuộc thôn Tân Sơn, xã Minh Tân, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trong lán của nhà ông Tân cất giấu 45 khúc gỗ nghiến thuộc nhóm 2A.
Đã đẽo gọt thành thớt chưa qua sử dụng với tổng khối lượng 0,3 mét khối, không có giấy tờ hợp pháp.
Bước đầu ông Tân khai nhận đã mua thu gom số gỗ nghiến trên để bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính và thu giữ số gỗ trên.
Trước đó vào hồi 4 giờ 30 phút tại đường Trần Quốc Toản, thành phố Hà Giang.
Lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ một xe ô tô vận chuyển lâm sản trái phép.
Lái xe là Nguyễn Văn Chiến, 45 tuổi, trú tại tổ 4 phường Ngọc Hà, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Đang điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Ford loại bán tải, biển kiểm soát 29C 37259.
Trên xe chở 21 cục gỗ nghiến thuộc nhóm 2A dạng thớt chưa qua sử dụng với tổng khối lượng 0,7 mét khối.
Qua kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản đưa người và phương tiện cùng với tăng vật về cơ quan để điều tra làm rõ.
Vào chiều tối ngày hôm qua, một đám cháy lớn rộng gần 200 m2 ngay phía sau cây xăng Cường Đại Phát.
Trên đường DT 741 đoạn qua ấp 1, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Khiến cho nhiều nhân viên cây xăng hoảng loạn.
Rất may là đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy dập tắt kịp thời.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, khi một người dân vào cây xăng Cường Đại Phát đổ xăng.
Thì phát hiện phía sau cây xăng có nhiều khói và lửa bốc lên nghi ngút nên hoảng hốt chạy vào báo cho nhân viên cây xăng.
Phát hiện ngọn lửa xuất phát từ bãi chứa rác lớn, ngày càng bùng phát mạnh.
Đám cháy lại chỉ cách nơi đỗ của ba xe bồn chứa xăng dầu của công ty Cường Đại Phát.
Một bức tường cao khoảng 3 mét nên nhiều nhân viên cây xăng và khách đổ xăng hoảng loạn bỏ chạy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy.
Cùng hơn 10 cán bộ chiến sĩ lập tức có mặt tại hiện trường.
Sau gần một giờ đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Tôi rất là hoảng sợ và tôi báo với công an phòng cháy chữa cháy.
Khoảng 5 phút sau thì anh em phòng cháy chữa cháy có xuống dập tắt, coi như là đám cháy rất là lớn, ngọn lửa rất là lớn.
Trong khi đó là hầm xăng của tôi là hầm nào cũng đầy hết.
Và một xe bồn đầy mới lấy hàng về là cũng đậu ở sát.
Tường luôn. Tôi yêu cầu các ban ngành chức năng có thẩm quyền để giải quyết cái khu vực coi như là cái bãi rác ngoài sau này.
Mà nếu không có phòng cháy chữa cháy mà tới liền thì cây xăng của tôi sẽ ảnh hưởng lớn.
Qua quan sát cho thấy, khu vực đám cháy xảy ra rộng khoảng hơn 200 m hai.
Có nhiều cỏ khô, cây gỗ và là nơi tập kết của một bãi rác thải sinh hoạt khá lớn.
Nằm ngay sát khu vực chứa xăng của cây xăng.
Nên tiềm ẩn nguy hiểm rất lớn đến an toàn và tính mạng của người dân.
cũng như những người dân đất nước
Những người bên trong cây xăng.
Công an tỉnh Bình Phước đã khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Lãi suất cho vay ưu đãi với dư nợ của các khoản cho vay để mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo sửa chữa nhà ở năm 2019 là 5% một năm.
Đây là nội dung có trong quyết định số 255 QĐ-TTg.
Quy định mức lãi suất cho vay ưu đãi của các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định.
Theo quy định tại Nghị định số 1.
Ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về phát triển và quản lý nhà ở xã hội đã được Thủ tướng Chính phủ ký.
Theo đó, mức lãi suất cho vay ưu đãi của các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định áp dụng trong năm 2000.
Đối với dư nợ của các khoản nợ cho vay để mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở.
Theo quy định tại Nghị định số 105.
Ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về phát triển và quản lý nhà ở xã hội là 5%.
Tỷ lệ lãi suất này tăng 0,2% so với năm 2018 và bằng mức năm 2017.
Quyết định có hiệu lực thi hành kể từ ngày ký, ngày 4 tháng 3 năm 2019.
Và thay thế quyết định số 117 QĐ-TTg ngày 22 tháng 1 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo nghị định số 100.
Thì đối tượng được vay vốn ưu đãi để mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở.
Là đối tượng quy định tại các khoản 1, 4, 5, 6 và 7 điều 49 của Luật Nhà ở.
Các đối tượng trên được vay tối thiểu là 15 năm kể từ ngày giải ngân khoản vay đầu tiên.
Trường hợp khách hàng có nhu cầu vay với thời hạn thấp hơn thời hạn cho vay tối thiểu.
Thì được thỏa thuận với ngân hàng về thời hạn cho vay thấp hơn.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm qua.
Bệnh viện Phổi Trung ương, chương trình chống lao quốc gia.
Quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao PASTB.
Phối hợp với cổng thông tin.
Nhân đạo Quốc gia 1400 đã mở cổng nhắn tin ủng hộ quỹ PASTB.
Mỗi tin nhắn sẽ đóng góp vào quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao.
Là 18.000 đồng để giúp đỡ bệnh nhân lao.
Thời gian nhắn tin từ 0 giờ ngày 10 tháng 3 năm 2019 đến 24 giờ ngày 9 tháng 5 năm 2019.
Cú pháp soạn tin nhắn TB gửi 1402, 18.000 đồng một tin nhắn.
Không giới hạn số lượng tin nhắn.
Theo đó, mỗi tin nhắn gửi đi sẽ tạo thêm cơ hội cho người bệnh lao.
Được điều trị khỏi.
Giảm nguồn lây trong cộng đồng.
Chấm dứt bệnh lao ở Việt Nam.
Nghĩa là tránh đi cái chết không đáng có của 12.000 người mỗi năm hiện nay.
Và hàng trăm nghìn gia đình không phải lo lắng vì có người mắc lao.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Năm 2017, Việt Nam có 124.000 người mắc lao mới.
Chương trình chống lao quốc gia đã phát hiện được khoảng hơn 100.000 người mắc lao.
Còn lại hơn 20.000 người chưa phát hiện được trong cộng đồng.
Số người chết do lao năm 2017 ở Việt Nam.
ước tính là mười hai người

Trong đợt vận động nhắn tin ủng hộ quỹ PASTB năm 2000.
Chương trình đã nhận được 23.232 tin nhắn.
Tương đương với 418 triệu 176 nghìn đồng tiền ủng hộ.
Ban tổ chức chương trình đã sử dụng số tiền trên.
Hỗ trợ cho hơn 100 lượt người bệnh có hoàn cảnh khó khăn.
Mua thẻ bảo hiểm y tế, hỗ trợ viện phí và dinh dưỡng.
Thưa quý vị, có rất nhiều người dù cuộc sống còn nhiều khó khăn và thiếu thốn.
Thế nhưng khi nhặt được số tiền lớn hay là tài sản có giá trị.
Thì đều tìm trả lại cho người đánh mất.
Bởi vì với những người này, đó là nhân đức và tôn chỉ sống của họ.
Câu chuyện của hai người dân ở phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhặt được hai chiếc ví bên trong có hàng chục triệu đồng cùng với vàng.
Đã nhanh chóng đến trụ sở công an để nhờ tìm người bị mất trả lại tài sản.
Mà chúng tôi ghi nhận được ngay sau đây.
Thì chính là một hành động đẹp, góp phần lan tỏa trong cộng đồng về gương người tốt, việc tốt.
Sáng ngày 8 tháng 3, lãnh đạo Đảng ủy, Ủy ban nhân dân và Công an phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Tổ chức trao giấy khen cho ông Lê Thanh Bình, sinh năm 1990.
Và ông Phạm Xuân Thanh sinh năm 1960, đều trú tại phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Có hành động đẹp, đó là nhặt được của rơi trả người đánh mất.
Cho đến bây giờ, cả ông Bình và ông Thanh.
Vẫn còn nguyên vẹn cảm giác tự hào vui sướng.
Khi trả lại của rơi cho người bị mất.
Tôi là sau khi mà lượng được của ra tôi thấy là thương người như thể thương thân thôi, nghĩa là mình phải trả lời cho họ. Nếu mà bản thân mình mà mất mà người khác lựa mà cho lại mình thì mình thấy là cũng là sung sướng, mà bản thân mình cũng vậy thôi. Trước đó vào khoảng 17 giờ ngày 17 tháng 2.
Sau khi nhặt được chiếc ví.
Bên trong có chứa 10 triệu đồng.
Cùng một số vàng.
Ông Bình đã đến trụ sở công an phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Nhờ trả lại người mất.
Cũng như ông Bình, ông Thanh nhặt được số tiền trên 5 triệu đồng.
Sau đó nhanh chóng trả lại cho người đánh rơi.
Chúng tôi rất là vui mừng.
Rất là vui mừng khi mà công dân họ ý thức được rằng là.
Nhặt được của rơi mà trả người đánh mất.
Cũng như là phối hợp với cơ quan công an.
Để mà trong công tác mà làm rõ những hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng như những vụ việc mà người ta thấy được xe máy.
Không có người dựng.
Hoặc là không có người chủ sở hữu.
Người ta lại liên lạc với chúng tôi.
Để chúng tôi là liên hệ với những cơ quan chức năng.
Để tìm lại cho người, trả lại cho người mất.
Những câu chuyện nhặt được của rơi trả người đánh mất.
Hay quên mình cứu người khác.
Mà gần đây chúng ta được chứng kiến.
Đều cần được nhân lên.
Để tạo thành những giá trị tốt đẹp lớn lao trong xã hội.
Quý vị và các bạn.
Trong những ngày qua.
Báo chí đã đăng tải những hình ảnh không đẹp tại Hà Nội.
Đó là tình trạng hôi hoa của một bộ phận người dân.
Tại nhiều điểm khác nhau.
Qua đó có thể thấy là ý thức công cộng của người dân.
Ngày càng kém đi.
Vâng ạ, vì đâu lại nên nông nỗi này?
Vì đói kém, vì thiếu ý thức hay là vì muốn chứng tỏ một điều gì đó.
Thế nhưng theo bản thân tôi.
Thì phần lớn những người thực hiện hành vi này.
Cũng không hẳn là đói kém hay là.
Bởi vì khi mà người dân hôi hoa.
Thì toàn là đi ô tô hoặc là đi xe máy.
Chứ cũng không hẳn là thiếu thốn gì lắm ạ.
Vâng, hãy cùng chúng tôi phân tích.
Trong cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Cùng dòng chảy báo chí.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, trong cuộc sống của chúng ta.
Đôi khi có những hành vi mà chúng ta nghĩ rằng rất là bé.
Nhưng nó lại không hề nhỏ.
Nếu chúng ta cứ để cho những hành vi như vậy.
Nó cứ tiếp diễn trong cái xã hội này.
Và một trong những câu chuyện mà chúng tôi.
Nhắc đến trong ngày hôm nay.
Được báo chí quan tâm trong những ngày qua.
Đó là câu chuyện về việc hôi hoa.
Của một số người dân ở thành phố Hà Nội.
Và khách mời của chúng tôi.
Tiến sĩ Phạm Việt Long.
Xin kính chào tiến sĩ Phạm Việt Long và xin cảm ơn ông đã đến với chúng tôi trong chương trình này.
Vâng, xin chào biên tập viên Quang Long.
Và kính chào quý vị khán giả.
Vâng, kính thưa ông, chúng tôi có những hình ảnh đây.
Đây là hình ảnh.
Các báo đã đăng lên trong những cái ngày gần đây.
Và hẳn ông cũng.
Rất là quan tâm đến cái điều này.
Đây là hình ảnh của một số người dân.
Ở Hà Nội đã lấy những cái chậu hoa trước cửa của khách sạn Marriott.
Đây là trên phố Kim Mã.
Hoa này là được dùng để phục vụ.
Trang hoàng thành phố.
Thực sự là đẹp và rất là lộng lẫy lung linh.
Trong những ngày hội nghị thượng đỉnh.
Mỹ Triều diễn ra tại Hà Nội.
Ông nghĩ sao về hiện tượng này?
Vâng, tôi nghĩ về cái hiện tượng hôi hoa này.
Trước hết thì phải thấy đấy là cái.
Hành động phi văn hóa.
Nó không, nó rất là xấu.
Không thể nói là không đẹp nữa.
Và nó biểu hiện cái gì ở bên trong của con người.
Và nhìn chung vào trong xã hội.
Thì nó tạo ra một bức tranh.
Thì ở đây nó biểu hiện là.
Không tôn trọng cái nơi công cộng.
Nơi công cộng là của chung mọi người.
Thì đáng nhẽ mọi người phải có ý thức.
Giữ gìn để cho nó đẹp.
Nó tốt hơn, vun đắp hơn.
Thì lại phá hoại đi.
Thì đấy là cái điều rất là đáng phê phán.
Ở đây thì thực ra còn thấy là.
Toàn những người là có xe ô tô.
Có xe máy xịn.
Chứ không phải người ta nghèo.
Nhưng mà người ta muốn chiếm đoạt.
Thì cái đó mới đáng sợ.
Cũng trên báo chí tôi thấy có những người.
Đã phản ánh lại là.
Tức là người dân.
Tức là đây là nếu mà không lấy.
Thì rồi là thành phố thì cũng lại sẽ.
Thu lại và bỏ nó đi.
Thì đấy là cái lý do rất là hồn nhiên.
Của một số người dân.
Thế nhưng mà tựu chung lại.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Phải chăng là cái ý thức chung?
Của một số người dân Hà Nội đây.
Đang rất là có vấn đề.
Nói là nếu mà không dùng.
Thì nó sẽ hỏng.
Thì cũng đấy là cách nói nó không đúng.
Bởi vì nếu như người ta không dùng.
Thì người ta phải tuyên bố không dùng.
Và có những người.
Người ta đi dọn là kiểu khác.
Nhưng mà mặt khác thì tôi nhìn thấy.
Những cái hoa này rất đẹp.
Nếu mà để lại và có sự chăm sóc tốt.
Thì nó còn làm đẹp cho Hà Nội.
Nhiều hơn nữa.
Mà cũng có những cái người dân Hà Nội.
Đã nói là Hà Nội có khả năng.
Làm đẹp, làm trật tự.
Chứ không phải chỉ trong những ngày.
Có cái sự kiện lớn của quốc tế tại Hà Nội.
Thế thì đáng nhẽ là.
Cái đẹp ấy sẽ phải được lưu giữ.
Để nó thành cái nếp của mình.
Rồi sau đó.
mình sẽ có cái nếp của mình
Đẹp giống như thế nữa.
Thì bây giờ lại phá đi.
Thì thực sự là đi ngược lại.
Với cái ý thức văn hóa chung của xã hội.
Vâng, thưa ông.
Có lẽ rằng cái hiện tượng hôi hoa.
Không chỉ xuất hiện ở.
Riêng ở sau cái hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều này phải không ạ?
Trước đây thì cũng đã.
Có những biểu hiện ấy.
Ví dụ như là trong hội hoa anh đào.
Rồi các dịp Tết.
Thì cũng có thể là người ta lấy hoa.
Rồi người ta đạp hoa.
Là phá những cái gì đẹp.
Của công cộng đi.
Và cũng không phải chỉ ở Hà Nội.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi một số tỉnh.
Một số địa phương.
Thì tôi thấy cũng có điều đó.
Thì đây là cái hiện tượng.
Mà cần phải ngăn chặn kịp thời.
Đừng để nó lan rộng ra.
Trở thành phổ biến nữa.
Vâng, như chúng ta vẫn thường nói.
Và chúng ta cũng rất là tự hào.
Về Hà Nội của chúng ta.
Là một thành phố hòa bình.
Một thành phố rất là xanh sạch đẹp.
Và đồng thời thì người dân.
Thì là một người Hà Nội.
Thì là người rất là thanh lịch phải không ạ?
Vậy mà những cái trường hợp như thế này.
Rõ ràng là chúng ta cần phải.
Phải nâng cao cái ý thức của mỗi người.
Ở đây thì tôi nghĩ là.
Không phải chỉ với cái trường hợp mà.
Hôi hoa đâu.
Mà rồi thì đạp hoa.
Rồi thì vứt các cái rác rưởi.
Trên công cộng vân vân.
Thì nó cũng còn xảy ra nhiều.
Nhưng mà nếu như chúng ta.
Có ý thức.
Trước hết là hệ thống chính quyền.
Mà có ý thức.
Và để mà.
Cho người dân phải tuân theo.
Thì nó cũng đã một phần.
Sẽ làm giảm cái yếu tố này.
Và mặt khác thì tôi cũng nói.
Về sâu một chút về con người thì.
Các cụ thì nói là nhân chi sơ.
Tính bản thiện.
Cái tốt đẹp nó sẵn có trong con người.
Và bây giờ chúng ta làm nào khơi dậy.
Nó cho nó nhiều lên cái tốt đẹp.
Trong con người.
Vâng, kính thưa ông.
Đó là chúng ta nói về ý thức của người dân.
Và chúng ta muốn là kêu gọi người dân.
Nâng cao ý thức tự giác của mỗi người.
Để cho thành phố của chúng ta.
Được bình yên và trật tự.
Tuy nhiên thì tôi còn nghĩ rằng là.
Đấy là về phần ý thức thôi.
Còn nếu mà nói về pháp luật.
Thì những cái người mà.
Có hành vi xâm phạm.
Tức là lấy đi những cái của công cộng ấy.
Của chung của xã hội.
Thì cũng là những người đã.
Có cái hành vi vi phạm pháp luật.
Ông có nghĩ như vậy không ạ?
Đúng như vậy ạ.
Thì một hành vi có thể nhìn ở nhiều góc độ.
Thế lúc nãy chúng ta đang bàn ở góc độ văn hóa.
Còn bây giờ nhìn ở góc độ pháp luật.
Thì đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Chứ không gọi là hành vi gì khác được.
Bởi vì đã xâm phạm vào.
Đây là tài sản của công.
Mà không ai có quyền chiếm đoạt.
Và như vậy thì.
Nếu ta xử lý ngay từ đầu.
Thì những người mà vi phạm.
ấy là phải bị phạt.
Theo các cái quy định về hành trình.
Theo tôi được biết thì cái khoản 4 điều 5.
Của nghị định này thì nêu rõ.
Vi phạm quy định về bảo vệ cây xanh.
Công viên và vườn hoa.
Phạt tiền từ 20 đến 30 nghìn đồng.
Thì ở đây nhìn lại thì ta vận dụng.
Thì nó đúng vào điều khoản này.
Những hành vi kia phải xử phạt theo điều khoản này.
Vâng, kính thưa ông.
Như vậy thì rõ ràng là các cái quy định có rồi.
Và những người có hành vi là hôi hoa.
Thì có lẽ là như ông vừa nói.
Sẽ phải bị xử phạt hành chính phải không ạ?
Nhưng tuy nhiên thì cái hiện tượng này.
Dù nó chưa phải là phổ biến trên toàn xã hội.
Nhưng nó đã diễn ra.
Và nó đã diễn ra có một quá trình rồi.
Tức là trong vài năm gần đây rồi.
Thì ông nghĩ là chúng ta cần có những cái biện pháp như thế nào nữa?
Để triệt tiêu hoàn toàn.
Cái hiện tượng này.
Trước hết là những người vi phạm phải bị xử lý.
Theo những cái quy định của pháp luật.
Mà những hành động vừa xảy ra.
Thì những người có trách nhiệm ấy.
Phải biết và phải ngăn chặn ngay.
Để nó đừng trở thành cái đám đông.
Người ta hôi theo.
Thế mặt khác ấy, mọi người.
Phải biết cách khơi dậy cái tốt.
Và lấy cái tốt để lấn át cái xấu.
Tức là xây dựng những hành động đẹp.
Trong cái ứng xử.
Của con người với cộng đồng ấy.
Thì nó sẽ.
Lấn át.
Được cái xấu đi.
Mặt khác cái dư luận.
Hết sức quan trọng.
Dư luận xã hội thì.
Hiện nay thì có mạng xã hội là một.
Và có cơ quan báo chí như chúng ta đang làm ở đây.
Phải lên án rất mạnh.
Và chúng ta có nhớ là không phải cách đây xa lắm.
Những hiện tượng là đổ xe.
Đổ bia ra đường.
Đổ hoa quả thì dân hôi.
Nhưng mà sau này thì.
Một mặt là công an cũng đã gọi.
Những người mà hôi của ấy.
Lên để mà xử lý.
Nhưng mặt khác thì dư luận quá mạnh mẽ.
Ào ạt lên.
Và hướng người ta vào cái tốt.
Thì bây giờ thực sự là chúng ta đã thấy nó đã tốt rồi.
Tình trạng ấy tôi thấy đã khá là phổ biến.
Và nó lấn át ngay được.
Cái việc hôi của trước kia.
Thế việc này cũng như vậy.
Thì bên cạnh cái pháp luật.
Cái giáo dục.
Thì cái dư luận hết sức quan trọng.
Mà các cơ quan báo chí.
Truyền thông cần phải lên tiếng.
Thậm chí là cũng phải.
Vạch mặt chỉ tên cả những người.
Mà đã vi phạm ấy.
Thì để cho người ta phải.
Có ý thức người ta.
Phải giữ gìn trở lại.
Cái nếp sống tốt.
Vâng, như vậy thì chúng ta cần xác định rằng.
Cái hiện tượng hôi hoa này là.
Một hiện tượng văn hóa xấu.
Và đồng thời thì.
Chúng ta đã có những cái biện pháp.
Mang cái tính chất hành chính.
Bên cạnh đó thì dư luận.
Báo chí cũng như là dư luận về xã hội.
Thì cũng đã có những sự lên án.
Và chúng tôi tin rằng là.
Đôi khi những người vi phạm này.
Có thể là vì một chút cái mục đích cá nhân.
Nhưng cũng có thể là.
Do cái sự hồn nhiên không biết.
Đó là cái điều mà.
Sau những cái sự lên tiếng.
Của công luận cũng như là dư luận như thế này.
Thì họ cũng sẽ có những cái bài học riêng cho mình.
Đúng ạ. Và chúng ta tin rằng là.
Sau đây thì cái hiện tượng này sẽ được hết đi.
Xin cảm ơn tiến sĩ Phạm Việt Long. Vâng, xin cảm ơn biên.
Tập viên và các bạn khán giả.
Tới đây chúng tôi xin khép lại.
Chương trình Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi.
Những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị và các bạn.
Theo dõi một số thông tin.
Thời tiết đáng chú ý.
hôm nay thứ hai ngày mười một tháng ba
Chắc hẳn là trong ngày đầu tuần mới.
Thì chúng ta sẽ mong muốn có những thông tin dễ chịu.
Về thời tiết phải không ạ?
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Thì không khí lạnh suy yếu đã giúp cho miền Bắc.
Ấm dần lên, thời tiết tốt hơn.
Cụ thể là ngày đầu tiên của tuần mới.
Thì miền Bắc sẽ ấm lên khoảng từ 1 đến 2 độ.
So với ngày hôm qua.
Với ngưỡng nhiệt ở khoảng từ 20 đến 23 độ C.
Thủ đô Hà Nội ngày hôm nay.
Nền nhiệt cũng sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng từ 16 đến 22 độ C.
Trời sẽ đỡ rét hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời nhiều mây, đêm có mưa.
Mưa nhỏ rải rác, ngày có mưa vài nơi.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc trời lạnh, độ ẩm từ 50 đến 98.
Và nhiệt độ từ 17 đến 24 độ C.
Xuống đến các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên.
Thì hai địa phương, hai khu vực này.
Có trạng thái thời tiết tương đối giống nhau.
Với trời có nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 34 độ C.
Trong khi đó ở các tỉnh thành phía Nam.
Thì nắng nóng vẫn chưa có dấu hiệu giảm bớt.
Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành miền Đông Nam Bộ.
Vẫn sẽ duy trì mức nhiệt nắng nóng từ 35 đến 36 độ C.
Và người dân nên lưu ý một số các biện pháp chống nắng trước khi ra ngoài.
Còn bây giờ sẽ là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Sẽ có 50% cổng dịch vụ công cấp bộ cấp tỉnh.
Cung cấp cho thiết bị di động.
Một bước tiến mới trong áp dụng công nghệ vào phục vụ người dân.
Trao yêu thương, nhận nụ cười.
Để rồi nhận ra rằng.
Xung quanh ta vẫn còn rất nhiều điều tốt đẹp và đáng trân trọng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Ngay sau đây, những người đồng nghiệp của chúng tôi ở trường quay phía Nam.
Sẽ gửi tới quý vị và các bạn những tin tức đáng chú ý khác.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Sáng Phương Nam xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, mở đầu bản tin là thông tin về vụ cháy lớn.
Tại công ty kho bãi miền Nam.
Và đến 22 giờ đêm ngày 10 tháng 3.
Vụ cháy lớn tại công ty kho bãi miền Nam số 13 quốc lộ 1 quận 12.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới được khống chế.
Tuy nhiên thì cảnh sát vẫn đang tiếp tục dập lửa.
Tàng và ứng cứu tài sản của doanh nghiệp.
Trước đó khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Một số người dân đốt cỏ tại bãi đất trống.
Đến đêm cùng ngày.
thì ngọn lửa cháy lan và gây cháy kho chứa vật liệu tổng hợp.
Công ty kho bãi xe miền Nam.
Đến hơn 21 giờ ngọn lửa bùng phát.
Công tác dập lửa ban đầu đều thất bại.
Nhiều hộ dân lân cận được di dời để đảm bảo an toàn.
Cảnh sát sau đó điều hàng chục phương tiện.
Và hàng trăm chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến hơn 22 giờ cùng ngày.
Ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Bước đầu, ngọn lửa đã thiêu rụi nhiều tài sản trong nhà kho.
Rất may là không có thương vong về người.
Cảnh sát hiện đang phong tỏa hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại do cháy gây ra.
Thưa quý vị, nhằm thực hiện tốt công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cho người dân thành phố.
trong năm hai nghìn mười chín
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục phát triển đề án chuỗi thực phẩm an toàn.
Liên kết phối hợp với các tỉnh thành phố.
Kiểm tra định kỳ đột xuất các cơ sở sản xuất kinh doanh sản phẩm.
Thuộc chuỗi thực phẩm an toàn.
Nhằm tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước.
Về an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố.
trong năm hai nghìn mười chín
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ nâng cao năng lực chuyên môn.
Cho đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Người lao động đang thực hiện công tác này.
Phổ biến các quy định về an toàn thực phẩm.
Cũng như các kiến thức trong lựa chọn.
Bảo quản, chế biến và tiêu dùng thực phẩm đến người dân.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động hành chính.
Nâng cao hiệu quả pháp chế.
Giảm chi phí, giảm thủ tục hành chính cho cơ sở, cho người dân.
Kiểm tra định kỳ đột xuất các cơ sở sản xuất.
Sơ chế, chế biến, đóng gói.
Và kinh doanh sản phẩm thuộc chuỗi thực phẩm an toàn.
Triển khai đề án quản lý, nhận diện.
Và truy xuất nguồn gốc thịt heo, thịt da cầm, trứng da cầm.
Dự án mô hình chợ thí điểm.
Đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tăng cường công tác phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Phấn đấu không để xảy ra ngộ độc thực phẩm tập thể.
Quy mô trên 30 người.
Không chỉ siết chặt kiểm tra ma túy.
Đối với tài xế xe ô tô.
Đặc biệt là xe tải trọng lớn.
Ra vào các cảng biển và cửa ngõ.
Lực lượng chức năng Thành phố Hồ Chí Minh còn tăng cường kiểm tra.
Đối với tài xế xe chở khách.
Hoạt động trong nội đô thành phố.
Từ đầu năm 2019 đến nay.
Không chỉ riêng thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh thành khắp cả nước.
Đã thành lập các tổ công tác liên ngành.
Để xử lý đối với tài xế sử dụng chất ma túy.
Công tác này được triển khai đồng bộ.
Không chỉ tập trung vào đối tượng tài xế xe container.
Xe tải, xe khách.
Mà tới đây lực lượng chức năng sẽ kiểm tra.
Cả tài xế xe con và người điều khiển xe gắn máy.
Những cái tài xế mà có sử dụng ma túy.
Hoặc là có sử dụng chất kích thích.
Để mà lái xe đường dài.
Thì đây cũng là cái vấn đề.
Địa phương rất là quan tâm.
Và thường xuyên.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an quận 1.
Để tăng cường kiểm tra.
Nồng độ cồn.
Cũng như là về các kiểm tra về các chất ma túy.
Đối với tài xế.
Sử dụng lái xe đường dài.
Sau hơn 3 tháng tập trung quyết liệt.
Trong việc xử lý.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền được phổ biến rộng rãi.
Đã mang lại hiệu quả tích cực.
Trong việc ngăn ngừa tài xế sử dụng chất kích thích.
Và rượu bia khi lái xe.
Nhiều trường hợp tài xế đã chủ động thừa nhận sai phạm.
Sử dụng ma túy.
Ngoài ra, chế tài xử lý nghiêm.
Cũng đã nâng cao nhận thức của các tài xế.
Ví dụ nó mà vấn đề.
Mình kiểm tra cái nồng độ.
Thì có cái áp tài chế tài.
Cưỡng chế và có cái gì gọi là.
Cái vấn đề mà lao động công ích.
Để người ta hiểu được cái vấn đề.
Và cho người ta coi những cái thước phim.
Trong thời gian mà học luật lại.
Để người ta thấy được cái mức độ tai nạn.
Nguy hiểm như thế nào.
Để người ta nghĩ được cái vấn đề mà.
Quan trọng là an toàn là trên hết.
Cái mức phạt này.
Thì là cũng vừa ổn rồi.
Nhưng mà theo tôi nếu mà trường hợp này.
Thì nên dùng một cái biện pháp rất là mạnh.
Để cho có một cái.
Gọi là khống chế lại.
Những cái tài xế mà không chấp hành.
Ví dụ như là tước giấy phép lái xe vĩnh viễn luôn.
Có một cái gì.
Gọi là mình khống chế thôi.
Chứ còn nói là nếu mà phạt tù thì thả tù ra.
Thì nó vẫn làm lại thì cũng như không.
Thì thà là tước giấy phép lái xe vĩnh viễn luôn.
Cho nó khỏi điều khiển.
Là nó khỏi gây tai họa tới cho người khác.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông.
Trên khắp cả nước.
Trong hai đợt tổng kiểm soát xe chở khách.
Từ 8 chỗ ngồi trở lên.
và ô tô vận tải hàng hóa trên các tuyến cao tốc.
Và quốc lộ 1A.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 182 tài xế dương tính với ma túy.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh đứng đầu danh sách.
Khi có 27 trường hợp.
Bà Rịa Vũng Tàu 23 trường hợp.
Nghệ An 12 trường hợp.
Lào Cai, Sơn La cùng 10 trường hợp.
thưa quý vị
hòa giải đối thoại
Giải đối thoại là thủ tục có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm giúp các đương sự thỏa thuận với nhau.
Trong việc giải quyết các tranh chấp dân sự.
Và đối thoại thành trong.
Trong khiếu kiện hành chính.
Và thời gian qua.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã thực hiện tốt.
Và đạt hiệu quả cao trong công tác này.
Việc giải quyết các tranh chấp thông qua hòa giải.
Đối thoại tại Tòa án Nhân dân là phương thức giải quyết tốt nhất.
Ít tốn kém nhân lực, tiền bạc, thời gian.
Hơn là giải quyết bằng tranh tụng.
Tòa nhân dân tp hcm đã phổ biến.
Việc thực hiện thí điểm đổi mới tăng cường hòa giải đối thoại.
Trong giải quyết các tranh chấp dân sự.
Khiếu kiện hành chính.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ tháng 11 năm 2018.
Có 10 trung tâm hòa giải đối thoại.
Tại Tòa án Nhân dân thí điểm đi vào hoạt động.
Bao gồm trung tâm tại Tòa án Nhân dân tp hcm.
Và 9 trung tâm tại 9 tòa án nhân dân quận quyện.
Qua 3 tháng thí điểm.
tính đến tháng hai năm hai nghìn mười chín
Các trung tâm tiếp nhận hơn 4 đơn khởi kiện.
Từ tòa án chuyển qua để thực hiện hòa giải đối thoại.
Trong số khoảng 2.200 trường hợp.
Được các trung tâm đưa ra hòa giải đối thoại.
Có gần 1.600 trường hợp hòa giải đối thoại thành.
Đạt tỷ lệ 72.
Và đây được đánh giá là kết quả rất đáng khích lệ.
Và phát huy trong hoạt động của các trung tâm.
Thưa quý vị, trên thế giới này vẫn tồn tại rất nhiều điều tốt đẹp.
Rất nhiều điều tuyệt vời ở xung quanh chúng ta.
Và vấn đề là chúng ta có chịu sống chậm lại một chút.
Dừng lại một chút.
Để nhận ra những điều đó hay không?
Và chào ngày mới ngày hôm nay.
Chúng tôi muốn gửi tới quý vị.
Một trong những điều tốt đẹp như vậy.
Vâng, một sáng chủ nhật như bao ngày khác.
Thì công việc thiện nguyện của một nhóm sinh viên trường Đại học Y.
Lại bắt đầu ở một con ngõ nhỏ.
Đối với các bạn thì công việc này đã trở thành thói quen.
Và là niềm vui.
Đem lại hạnh phúc cho cả người bệnh và chính mình.
Những công việc thầm lặng này.
Thì cũng sẽ khép lại chương trình An ninh ngày mới.
Sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.